Kính chào quý vị và các bạn.
Dự báo trong 3 ngày tới, phía Đông Bắc Bộ sẽ có một đợt mưa rông diện rộng.
Cường độ mưa lớn nhất sẽ tập trung chính trong đêm ngày 18 và ngày 19.
Với lượng mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Ngày mai trời vẫn khá oi bức vào lúc trưa chiều với nhiệt độ cao nhất từ 31 đến 34 độ.
Sang đến ngày 19 sẽ giảm khoảng từ 2 đến 3 độ trước khi tăng trở lại vào ngày 20.
Phía Tây Bắc Bộ từ ngày mai sẽ bắt đầu có mưa trên diện rộng.
Cường độ mưa lớn nhất trong đợt này tập trung từ đêm 18 cho đến ngày 19.
Có nơi mưa rất to và rông.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai từ 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó giảm lần lượt là 2 độ và 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Xuống đến miền Trung, trong 3 ngày tới, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Vẫn duy trì nắng nóng nhiều nơi với nhiệt độ cao nhất ngày.
Phổ biến từ 34 đến 37 độ, có nơi đạt ngưỡng nắng nóng gay gắt trên.
Riêng Thanh Hóa và phía Bắc Nghệ An trong khoảng chiều tối ngày 19 đến ngày 20.
Có thể có mưa rào và rông rải rác nên nhiệt độ giảm nhẹ.
Còn khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên, 3 ngày tới duy trì nắng nóng.
Có nơi nắng nóng gai gắt với mức nhiệt độ cao nhất từ 34 đến 37 độ.
Từ Khánh Hòa đến Bình Thuận không quá 35 độ.
Sang đến ngày 19 và ngày 20 sẽ có mưa rải rác về lúc chiều tối và tối.
Đến với khu vực Tây Nguyên, do đời gió Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên 3 ngày tới sẽ có mưa rào và rông gia tăng về diện.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Đặc biệt là từ ngày 19, khu vực có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to, nguy cơ ngập úng cục bộ.
Thời tiết mát mẻ với nhiệt độ không quá 31 độ.
Tại Nam Bộ, mưa rông cũng tăng cường về diện trong thời gian tới.
Lượng mưa lớn hơn sẽ tập trung cho ngày 19 và ngày 20.
Có mưa to đến rất to, có khả năng gây ngập úng khu vực trũng thấp.
Nhiệt độ cao nhất trên cả khu vực.
Quá mức 33 độ.